Từ ngày 1 tháng 7, mức lương cơ sở dành cho cán bộ công chức viên chức hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Bắt đầu được điều chỉnh tăng thêm 90.000 đồng lên mức là 1.300.000 đồng một tháng.
Thay cho mức cũ là 1.210.000 đồng một tháng.
Bộ Nội vụ đã ban hành thông tư 02 hướng dẫn thực hiện mức lương cơ sở 1.300.000 đồng một tháng.
Áp dụng từ ngày 1 tháng 7.
Đối tượng thụ hưởng là cán bộ công chức, viên chức, người hưởng lương, phụ cấp và người lao động làm việc.
Trong các cơ quan, tổ chức, đơn vị sự nghiệp của Đảng, Nhà nước và cán bộ nhân viên hành chính ở cấp huyện.
Quận, thị xã, thành phố, các đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt, lực lượng vũ trang.
Để có kinh phí thực hiện việc tăng lương tối thiểu cho cán bộ, công nhân viên chức, các bộ, cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan khác ở trung ương sắp xếp trong phạm vi dự toán ngân sách nhà nước được giao.
Phấn đấu tăng nguồn thu sự nghiệp và sử dụng nguồn kinh phí thực hiện cải cách tiền lương.
Chưa sử dụng hết năm 2016 chuyển sang nếu có.
Ngoài ra, lấy nguồn từ tiết kiệm 10% chi thường xuyên hoặc sử dụng 50% nguồn tăng thu ngân sách địa phương.
thực hiện so với dự toán năm 2016.